Các trường hợp mới ghi nhận mắc COVID-19 đều là công dân từ nước ngoài trở về được cách ly ngay sau khi nhập cảnh nên không có nguy cơ lây ra cộng đồng. Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh. Mời quý vị, các đồng chí và các bạn tiếp tục đón xem các chương trình khác của chúng tôi trên ANTV.